Sáng ngày 29 tháng 11, Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10, nhiệm kỳ.
Khai mạc hội nghị lần thứ 34 nhằm đánh giá tình hình kinh tế xã hội năm hai nghìn mười chín.
Triển vọng hoàn thành các chỉ tiêu, nhiệm vụ Đại hội Đảng bộ Tp Hcm lần thứ 10.
Và mục tiêu giải pháp trọng tâm năm 2020.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy chủ trì hội nghị.
Trong hai ngày 29 và 30 tháng 11, hội nghị thảo luận 7 nội dung.
Trong đó 4 nội dung liên quan kết quả giám sát thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội năm 2019.
Báo cáo kết quả 2 năm thực hiện kết luận 21 của Bộ Chính trị, 2 năm thực hiện nghị quyết 54.
Hoàn thiện và báo cáo Bộ Chính trị để kiến nghị tiếp cơ chế đặc thù.
Tỷ lệ phân chia ngân sách 5 năm tới.
Năm 2020, thành phố xây dựng 4 nhóm chương trình: đột phá hạ tầng, doanh nghiệp khởi nghiệp.
Sản phẩm chủ lực, nguồn nhân lực và phát huy văn hóa với 38 đề mục.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Thành phố đặt mục tiêu nâng cao chất lượng tăng trưởng và năng lực cạnh tranh kinh tế.
Tốc độ tăng trưởng GDP đạt từ 8,3 đến 8,5%, bảo vệ môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi.
Khuyến khích khởi nghiệp, tiếp tục triển khai hiệu quả nghị quyết 54.
Đề án xây dựng tp hcm trở thành đô thị thông minh gắn với khu đô thị sáng tạo phía đông.
Dự thảo chủ đề năm 2020 sẽ gồm 6 chủ đề, lấy văn hóa làm trọng tâm.